Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang là thị trường lao động lớn nhất của cả nước.
Để đào tạo bồi dưỡng những cán bộ trẻ làm nòng cốt trong khối doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Thành phố đã có nhiều chủ trương chính sách để phát triển Đảng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Anh Phạm Hoàng Minh sinh năm 1987 là một đảng viên trẻ.
Hiện đây là phó giám đốc phụ trách kinh doanh của công ty cổ phần thương mại cơ khí Tân Thanh.
Với cương vị được giao, anh đã phát huy được sức trẻ.
Đóng góp công sức và trí tuệ của mình xây dựng công ty phát triển bền vững.
Và làm tốt công tác xây dựng Đảng trong công ty. Được vào Đảng, đội ngũ hàng ngũ của Đảng là một vinh dự rất là lớn đối với cá nhân bản thân em. Em phải luôn trau dồi bản lĩnh chính trị của mình cũng như là trau dồi về chuyên môn và định hướng để mà phát triển công ty được.
Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã có nhiều chương trình bổ ích.
Nhằm đào tạo, bồi dưỡng và phát triển được 80.411 đảng viên.
Trong đó hơn 20% là đảng viên khối doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Các đảng viên trẻ trong các doanh nghiệp tư nhân và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Hầu hết đã phát huy được hiệu quả là nồng cốt trong các doanh nghiệp.
Có thể nói đối với Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình.
Thì nguồn phát triển đảng là tương đối phong phú.
Bởi vì cán bộ công nhân viên đa phần là còn rất tuổi đời còn rất trẻ.
Và những cái nhận thức từ trường đại học rất là sâu sắc.
Và từ cái nguồn đó thì chúng tôi cũng bồi dưỡng để phát triển thêm.
Hiện nay thì với cái sự nỗ lực.
Tổ chức công đoàn cũng đã giới thiệu đoàn viên công đoàn ưu tú.
Để Đảng xem xét kết nạp hàng năm.
Hình thành nên những cái chi bộ công nhân tại các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Qua đó thể hiện vai trò lãnh đạo của đội ngũ công nhân đối với sự phát triển của doanh nghiệp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khối doanh nghiệp ngoài nhà nước đã đóng góp hơn 40% ngân sách cho thành phố.
Và giải quyết việc làm cho gần 2 triệu người lao động.
Trong đó có sự đóng góp của các đảng viên trẻ trong các doanh nghiệp ngoài nhà nước.